Thành phẩm hoàn chỉnh rộng gần 4.000 m2, chứa đầy thành phẩm chuẩn bị xuất kho cũng bị thiêu rụi thành tro bụi.
Rất may thời điểm xảy ra vụ cháy, công nhân đang tăng ca ở các khu xưởng phát hiện kịp thời, nhanh chóng chạy ra khỏi khu vực có lửa nên không gây thiệt hại về người.
Ước tính thiệt hại ban đầu lên tới hàng chục tỷ đồng. Hiện nguyên nhân vụ cháy đang được tiếp tục điều tra.